Thực hiện chủ trương của tỉnh Hà Nam về sản xuất nông nghiệp sạch làm vệ tinh, liên kết với các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao nhằm tạo bước đột phá trong phát triển sản xuất nông nghiệp.
Thời gian qua, các địa phương trong tỉnh đã triển khai chủ trương này theo hướng thành lập các hợp tác xã, tổ sản xuất nông sản an toàn để sản xuất có hiệu quả hơn.
Hợp tác xã Dịch vụ Đức Huy tại xã Nhân Nghĩa, huyện Lý Nhân là điển hình cho mô hình hợp tác xã ít thành viên hoạt động hiệu quả.
Từ 12 thành viên chuyên về trồng nấm, nay số lượng thành viên tăng lên gần 30 người và lĩnh vực kinh doanh, sản xuất rau an toàn trên diện tích gần 6 hectare.
Để hoạt động theo đúng định hướng chỉ đạo của tỉnh.
Hợp tác xã đã phân công cán bộ thường xuyên giám sát và chỉ đạo sản xuất để bảo đảm sản phẩm đủ điều kiện an toàn.
Cùng với đó, hợp tác xã ký hợp đồng bao tiêu nông sản cho các thành viên.
Nhờ đó, ổn định việc làm, nâng cao thu nhập cho thành viên, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.

Hectare đất canh tác, vượt qua những khó khăn, trở ngại bước đầu.
Với phương châm lấy chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm là trên hết, nên sản phẩm của hợp tác xã được tiêu thụ khá ổn định.
Nếu như trồng rau thông thường thì cái mà họ sẽ vất vả hơn rất là nhiều.
Ví dụ như hàng ngày là mình phải thu rau và mang ra chợ bán.
Nhưng khi bán hợp tác xã thì tham gia vào hợp tác xã thì các cái sản phẩm mà họ sản xuất ra.
Thì được các đơn vị thu mua, các cửa hàng thu mua họ mua.
Thường xuyên hàng ngày và không phải đi ra chợ bán như các khi trồng rau thông thường ở ngoài.
Đấy là cái lợi thế thứ nhất.
Thứ hai nữa là cái thu nhập đối với rau thông thường ở ngoài thì cái giá thành nó thấp hơn so với các thành viên của hợp tác xã.
Mà khi sản xuất các cái rau an toàn hoặc rau hữu cơ thì cái giá thành của nó cao hơn.
Thì thu nhập của nó cao hơn hẳn so với lại sản xuất rau thông thường bên ngoài.
Tỉnh Hà Nam hiện có 179 hợp tác xã nông nghiệp đang hoạt động.
Trong đó 154 hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp.
Từ năm 2017 đến nay, tỉnh đã thành lập được 10 hợp tác xã, là những hợp tác xã kiểu mới, ít thành viên.
Và đều là những hợp tác xã sản xuất, chế biến, tiêu thụ thực phẩm an toàn.
Để các hợp tác xã hoạt động đi vào nề nếp, Liên minh Hợp tác xã tỉnh đã phối hợp với các cấp, các ngành tư vấn.
Hỗ trợ các hợp tác xã đăng ký nhãn hiệu, chỉ dẫn địa lý và tem truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Đồng thời, xây dựng cơ chế hỗ trợ kinh phí cho các hợp tác xã tham gia hội thảo, triển lãm quảng bá thương hiệu.
Tăng cường công tác xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu, tìm kiếm thị trường tiêu thụ sản phẩm, nhất là nông sản, thực phẩm an toàn.
Trực Liên minh cũng đã xác định cái phương hướng trong năm 2018 theo cái nhiệm vụ được Ủy ban nhân dân tỉnh giao.
Và cái kế hoạch của Liên minh xã Việt Nam thì tiếp tục xây dựng các cái mô hình hợp tác xã.
Kiểu mới và phải đảm bảo tập trung coi như vậy là hoạt động đúng theo tinh thần của luật hợp tác xã.
Các hợp tác xã, các tổ hợp tác khi mà đã có cái đảm bảo cái mô hình hợp tác xã là từ phương án tổ chức sản xuất.
Đến các thành viên là phải xác định được cái chức năng, nhiệm vụ của mình và tự chịu trách nhiệm cho cái sản phẩm của mình.
Thế nên là họ phải được bàn bạc công khai, dân chủ, minh bạch và tổ chức sản xuất theo hướng hợp tác xã kiểu mới.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã cơ bản hoàn thành kế hoạch 100% số xã có mô hình tích tụ ít nhất 10 hectare đất.
Để sản xuất nông sản sạch làm vệ tinh, liên kết với doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao, tổ chức được mô hình liên kết.
Hợp tác xã nông nghiệp sạch. Mỗi huyện, thành phố có một cửa hàng giới thiệu nông sản sạch.
Và mô hình có sản phẩm liên kết với doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Hợp tác xã thì có một cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Là xúc tiến cái thương mại, tìm các cái thị trường để tìm các cái đầu ra tiêu thụ sản phẩm ổn định cho bà con nông dân.
Bước đầu trong năm 2018 thì ngay từ những tháng đầu năm.
Chúng tôi luôn tập trung xây dựng các mô hình hợp tác xã kiểu mới.
Tập trung vào các lĩnh vực, một là sản xuất rau củ quả.
Các cái sản phẩm tham gia theo chuỗi tiêu thụ sản phẩm.
Cái thứ hai là một số các hợp tác xã chăn nuôi.
Gia súc, gia cầm và chăn nuôi tổng hợp và kinh doanh tổng hợp.
Từ đó coi như vậy là sẽ giúp tìm được cái đầu ra cho bà con nông dân, tránh tình trạng được mùa mất giá.